Sự kiện hiến máu thường niên mang tên Xuân Hồng năm 2020 đã chính thức khép lại với thành quả tiếp nhận hơn 9.000 đơn vị.
Từ những người tình nguyện vượt xa mục tiêu dự kiến ban đầu.
Dù gặp nhiều khó khăn về thời tiết và đặc biệt là ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19, nhưng nhờ nhiều tấm lòng nhân ái đầy nhiệt huyết.
Sự kiện mang tính nhân văn này đã đạt được bước đột phá ngay dịp đầu năm 2020, đánh dấu thành công của một kỳ Xuân Hồng thật đặc biệt. Những khó khăn về điều kiện thời tiết hay sự bùng phát của dịch bệnh COVID-19 cũng không thể đánh bại được tinh thần tương.
Đã thu về hơn 9.000 đơn vị máu, gần gấp đôi so với dự kiến ban đầu là 5.000 đơn vị máu. Dự kiến trong cả tháng 2 năm 2020, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tiếp nhận hơn 30.000 đơn vị máu.
Đây là số lượng máu lớn nhất được tiếp nhận vào tháng 2 so với những năm qua.
Không chỉ khắc phục tình trạng khan hiếm máu trầm trọng vào đầu tháng 2 mà còn đạt được thành tích tiếp nhận lượng máu lớn dù gặp nhiều khó khăn.
Ngày cùng nắm chặt tay nhau vì cộng đồng, những chiến sĩ áo đỏ dù góp mặt tham gia hỗ trợ trực tiếp hay online mỗi ngày để chia sẻ.
Nhắn tin, gọi điện đều đã nỗ lực hết mình để góp phần hỗ trợ phục vụ cho gần 1 vạn người đến hiến máu an toàn, đem đến những đơn vị máu quý giá cho nhiều người bệnh.